Và tài sản. Thống kê của Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Cục Cứu hộ Cứu nạn Bộ Quốc phòng cho biết, tính đến thời điểm này đã có 10 người chết và 5 người mất tích do mưa lũ ở Thanh Hóa và Sơn La. Trong đó, tỉnh Thanh Hóa có 9 người chết và 5 người khác mất tích.
Tỉnh Sơn La có một người chết do mưa lũ.
Mưa lũ cũng gây ra hậu quả hết sức nặng nề cho người dân ở các huyện miền núi của Thanh Hóa.
Khiến gần 11.800 ngôi nhà bị ngập, hơn 360 ngôi nhà khác bị cuốn trôi đổ sập, hư hỏng một phần.
Hàng nghìn hecta lúa, hoa màu bị ngập lụt nghiêm trọng.
Nhiều tuyến đê sông, đường giao thông trên địa bàn bị sạt lở, hư hỏng nghiêm trọng.
Tại Sơn La, nhiều tuyến đường quốc lộ và tỉnh lộ vẫn đang ách tắc cục bộ.
Nhiều địa phương vẫn đang bị chia cắt, chưa thể tiếp cận được.
Lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực có mặt trên các tuyến đường để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, trong 2 ngày nghỉ lễ.
Cả nước xảy ra 57 vụ tai nạn giao thông khiến 32 người thiệt mạng và 23 người bị thương.
Riêng trong ngày 2 tháng 9 là ngày nghỉ thứ hai trong đợt nghỉ lễ.
Cả nước đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông.
Làm 13 người thiệt mạng và 11 người bị thương, giảm cả 3 tiêu chí so với ngày đầu.
Qua tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng, số trường hợp bị phát hiện vi phạm và xử lý.
Cũng giảm đi so với ngày đầu, ít hơn 600 trường hợp.
Công an tỉnh Đồng Nai đang tích cực điều tra truy bắt nhóm đối tượng dùng dao truy sát.
Khiến ông Huỳnh Tấn Phát, 38 tuổi, chú huyện Vĩnh Cửu tử vong.
Và một người khác bị thương vào trưa ngày 2 tháng 9.
Vào khoảng 11 giờ 30 phút, người dân phát hiện một nhóm người.
Mang mã tấu, gậy gộc truy đuổi, chém nhau loạn xạ ngay giữa đường.
Sau ít phút, mọi người thấy ông Phát bị một đối tượng cầm dao đâm vào hông gục tại chỗ.
Một người khác chưa rõ lai lịch cũng bị chém vào tay gây thương tích.
Sau khi gây án, các đối tượng đã điều khiển xe máy bỏ trốn.
Hai nạn nhân sau đó được người dân đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng.
Ông Phát đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Theo người dân, sáng cùng ngày, ông Phát có tham gia đá gà ăn tiền.
Và có xảy ra mâu thuẫn với một số đối tượng.
Khống chế, đe dọa và cướp đi hai nhẫn vàng, đối tượng Phạm Văn Toàn.
Sinh năm 1995, vừa bị công an huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Trước đó vào ngày 25 tháng 8, Công an huyện Yên Khánh nhận được tin báo.
Của một người phụ nữ về việc bị một nam thanh niên khống chế, đe dọa và cướp đi.
Hai nhẫn vàng tại khu vực vành đai quốc lộ 10 thuộc địa bàn xã Khánh Hải.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 48 giờ điều tra truy xét.
Công an huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình đã làm rõ bắt giữ đối tượng gây án là Phạm Văn Toàn.
Là đối tượng nghiện ma túy, từng có hai tiền án, khi ra tù tiếp tục trộm cắp tài sản.
Lê Anh Tuấn, chú thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Để có tiền sử dụng ma túy, Tuấn thường xuyên đi dò la trên các tuyến phố.
Khi thấy ai để xe mô tô sơ hở, lập tức dùng vam phá khóa, mở khóa điện rồi nổ máy lấy xe bỏ trốn.
Với thủ đoạn đó, từ đầu tháng 7 năm 2018 đến nay, Tuấn đã lấy cắp 10 chiếc xe mô tô các loại.
Sau đó đem bán lấy tiền mua ma túy và tiêu xài cá nhân.
Ngoài ra, Tuấn còn đột nhập các dãy nhà trọ gây ra thêm hai vụ trộm cắp nhiều loại tài sản khác.
Một vụ vận chuyển gần 100 kg thuốc nổ vừa bị lực lượng công an tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt quả tang.
Vào khoảng 19 h ngày 29 tháng 8 tại km 717 300 trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận huyện Vĩnh Linh, tổ công tác phối hợp đã tiến hành kiểm tra hành chính xe ô tô taxi.
Do tài xế Lê Phước Tứ điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện phía sau cốp xe có 3 bao gai, bên trong chứa 80,5 kg thuốc nổ.
Bước đầu đối tượng Nguyễn Thành Phương khai nhận đã thuê xe ô tô vận chuyển số thuốc nói trên.
ra bán cho một đối tượng tại tỉnh Quảng Bình.
bước đầu đối tượng nguyễn thành phương khai nhận đã thuê xe ô tô taxi nói trên bán cho một đối tượng tại tỉnh quảng bình